Công ty của ông Dũng đang triển khai thực hiện nhiều gói thầu xây lắp và đang có sự chuyển dịch cơ cấu ngành nghề.
Nên công ty đã có hợp đồng giao khoán với đơn vị A, giao cho đơn vị A nhận trách nhiệm cùng công ty thực hiện thi công xây dựng một số hạng mục chính của gói thầu X với giá trị hợp đồng giao khoán là 100 tỷ đồng.
Ông Dũng hỏi, việc công ty thực hiện hợp đồng giao khoán với đơn vị A như nêu trên có đúng quy định của pháp luật và các quy định hiện hành hay không?
Việc chủ đầu tư có ý kiến cho rằng đơn vị ông đã vi phạm về chuyển nhượng thầu theo quy định.
Tại khoản 8, điều 89 luật đấu thầu có đúng hay không?
Câu hỏi của ông Dũng xin được trả lời như sau.
Theo quy định tại điểm A, điểm B, khoản 2, điều 128, Nghị định số 63 năm 2014, Nghị định của Chính phủ.
Quy định nhà thầu chính được ký kết hợp đồng với các nhà thầu phụ trong danh sách các nhà thầu phụ nêu trong hồ sơ dự thầu.
Hồ sơ đề xuất. Việc sử dụng nhà thầu phụ sẽ không làm thay đổi các nghĩa vụ của nhà thầu chính.
Nhà thầu chính phải chịu trách nhiệm về khối lượng, chất lượng.
Tiến độ và các trách nhiệm khác đối với công việc do nhà thầu phụ thực hiện.
Nhà thầu chính không được sử dụng nhà thầu phụ cho công việc khác ngoài công việc đã kê khai sử dụng nhà thầu phụ nêu trong hồ sơ dự thầu, hồ sơ đề xuất.
Việc thay thế, bổ sung nhà thầu phụ ngoài danh sách các nhà thầu phụ đã được nêu trong hồ sơ dự thầu, hồ sơ đề xuất chỉ được thực hiện khi được chủ đầu tư chấp thuận.
Đối với vấn đề của công ty ông, việc sử dụng nhà thầu phụ phải tuân thủ các quy định nêu trên.
Theo đó, trường hợp phát hiện nhà thầu chính chuyển nhượng.
Cho nhà thầu khác ngoài danh sách thầu phụ kê khai trong hồ sơ dự thầu hoặc phần công việc chuyển nhượng cho nhà thầu khác ngoài phần công việc đã kê khai sử dụng nhà thầu phụ với giá trị từ 10% trở lên hoặc dưới 10%.
Nhưng trên 50 tỷ đồng thì được coi là hành vi chuyển nhượng thầu theo quy định tại điểm A khoản 8 điều 89 của Luật Đấu thầu và sẽ bị xử lý theo quy định tại khoản 1 điều 122 Nghị định số 63 năm 2014 của Chính phủ.
Thưa luật sư, ông Nùng Văn Việt ở tỉnh Lạng Sơn đề nghị cơ quan chức năng xem xét sửa đổi bổ sung hợp lý với quãng đường di chuyển hài cốt liệt sĩ.
Đồng thời bổ sung anh chị em ruột, cô dì chú bác ruột của liệt sĩ cũng được hưởng hỗ trợ kinh phí khi đi thăm viếng mộ liệt sĩ theo quy định tại Điều 17 mục 4 Thông tư liên tịch số 13 năm 2000.
Thông tư liên tịch giữa Bộ Lao động Thương binh và Xã hội với Bộ Tài chính.
Bởi nhiều liệt sĩ hy sinh khi tuổi đời còn trẻ, chưa có vợ con, bố mẹ của liệt sĩ hiện cũng đã nhiều tuổi, già yếu, không thể đi thăm viếng mộ liệt sĩ.
Ngày 14 tháng 11 năm 2018, Bộ Tài chính đã ban hành thông tư số 101 quy định quản lý và sử dụng kinh phí để thực hiện chính sách ưu đãi đối với người có công với cách mạng.
Và người trực tiếp tham gia kháng chiến do ngành Lao động Thương binh và Xã hội quản lý, có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Theo đó, mức chi hỗ trợ kinh phí để cất bốc và di chuyển một bộ hài cốt liệt sĩ là 4 triệu đồng.
Thân nhân liệt sĩ hoặc người thân được thân nhân liệt sĩ ủy quyền hoặc người thờ cúng liệt sĩ không quá 3 người được hỗ trợ tiền tàu, xe và tiền ăn tính theo khoảng cách di chuyển hài cốt liệt sĩ, tối đa không được quá 2.400.000 đồng một người.
Ông Bạch Vũ Dân ở thành phố Hồ Chí Minh có người bạn quốc tịch Hà Lan muốn mua nhiều căn hộ thuộc dự án chung cư tại Việt Nam.
Để cho thuê lại. Ông Dân hỏi, bạn của ông có được phép thực hiện các hoạt động này hay không?
Câu hỏi của ông Dân thì tôi xin trả lời như sau.
Tại khoản 2, điều 161 của Luật Nhà ở năm 2014 đã quy định về số lượng nhà ở, bao gồm cả nhà ở riêng lẻ và căn hộ chung cư mà tổ chức cá nhân nước ngoài được mua và sở hữu tại Việt Nam.
Theo điểm A khoản 2 điều 162 của Luật Nhà ở năm 2000.
Đối với chủ sở hữu là cá nhân nước ngoài thì được cho thuê nhà ở để.
Vào các mục đích mà pháp luật không cấm.
Nhưng trước khi cho thuê nhà ở, chủ sở hữu phải có văn bản thông báo về việc cho thuê nhà ở với cơ quan quản lý nhà nước cấp huyện nơi có nhà ở theo quy định của Bộ trưởng Bộ Xây dựng và phải nộp thuế từ hoạt động cho thuê nhà ở này theo quy định của pháp luật.
Điều kiện của tổ chức, cá nhân kinh doanh bất động sản được quy định tại điều 10 của Luật Kinh doanh bất động sản năm 2014 và điều 5 Nghị định số 76 ngày 10 tháng 9 năm 2015 của Chính phủ.
Phủ.
Quy định chi tiết một số điều của Luật Kinh doanh bất động sản. Đề nghị ông Dân đối chiếu trường hợp cụ thể với các quy định của pháp luật nêu trên để thực hiện.
Trong quá trình thực hiện, nếu có khó khăn vướng mắc, đề nghị ông liên hệ với Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh để được hướng dẫn giải quyết theo thẩm quyền.
Vâng, xin cảm ơn luật sư.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, tổ biên tập chương trình Hộp thư truyền hình đã trình phát clip mà khán giả gửi về cho chương trình, đồng thời trình ban giám đốc truyền hình nhân dân có công văn gửi các cơ quan chức năng liên quan vào cuộc để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây mời quý vị và các bạn xem nội dung hình ảnh.
Tuần qua, Công an tỉnh Lạng Sơn đã bắt giữ hai nghi phạm người Trung Quốc là Phan Lộ Căn, sinh năm 1987 và Trương Hữu Bằng, sinh năm 1989, trú tại tỉnh Hà Nam, Trung Quốc, về hành vi sử dụng thẻ ATM giả để chiếm đoạt tài sản tại các cây rút tiền trên địa bàn thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Cụ thể, vào tháng 1, Bằng và Căn nhập cảnh trái phép sang Việt Nam với mục đích tìm và lắp đặt thiết bị để trộm cắp dữ liệu thông tin tài khoản tại các cây ATM.
Từ thông tin trộm được, hai đối tượng này.
Sau đó làm thẻ giả để rút tiền.
Tăng vật thu giữ gồm 11 thẻ ngân hàng, trong đó có 9 thẻ chứa thông tin tài khoản của khách hàng nhưng đều là thẻ giả.
Nhiều thiết bị, linh kiện điện tử phục vụ cho việc làm thẻ giả, đánh cắp dữ liệu tài khoản cũng bị tịch thu.
Đặc biệt, đối tượng Trương Hữu Bằng hiện đang bị công an Trung Quốc truy nã về tội danh sử dụng công nghệ cao để chiếm đoạt tài sản.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
11 h 30 trưa ngày 23 tháng 2, một nam thanh niên có biểu hiện không tỉnh táo khi sử dụng ma túy đá đã đập phá tài sản.
Cố thủ trong căn biệt thự liền kề được cho thuê làm quán ăn ở phường La Khê, quận Hà Đông, Hà Nội.
Tại thời điểm trên, trong căn nhà có hai phụ nữ khác. Do hoảng sợ, hai người này không thể thoát ra ngoài.
Các đơn vị cảnh sát được huy động đến hiện trường.
Để tiếp cận căn phòng ở tầng 2, lực lượng chức năng phải sử dụng xe thang phòng cháy chữa cháy.
Cùng lúc này, cảnh sát có vũ trang bao vây từ nhiều phía, tìm cách thuyết phục đối tượng ra khỏi phòng.
Sau hơn 2 giờ thuyết phục, cảnh sát đã khống chế được nam thanh niên và đưa hai người phụ nữ rời khỏi hiện trường.